Xin chào và mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhanh 9 giờ với các tin tức đáng chú ý.
Đối tượng Dương Tuấn Ngọc trú tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng vừa bị công an tỉnh Lâm Đồng khởi tố và bắt tạm giam.
Về hành vi làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Ngọc thường xuyên sử dụng mạng xã hội để đăng tải, chia sẻ các bài viết, video clip có nội dung bóp méo tình hình thực tế.
Xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân, nói xấu chế độ xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam và xúc phạm lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Sau khi thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ liên quan, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Dương Tuấn Ngọc.
Hai đối tượng Trần Văn Hiếu và Bùi Ngọc Ánh, nguyên kế toán trưởng xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố bắt tạm giam về hành vi lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án lạm quyền trong khi thi hành công vụ xảy ra tại xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra các quyết định khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với Trần Văn Hiếu và Bùi Ngọc Ánh.
Cả hai đối tượng nguyên là kế toán trưởng xã Thạch Bằng về hành vi lạm dụng quyền trong khi thi hành công vụ.
Chế tạo, tàng trữ, vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng, Phùng Xuân Ngọc và Lê Đình Minh Hùng.
Vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tp Đà Nẵng khởi tố và bắt tạm giam.
Theo điều tra, Ngọc đã rủ Hùng mua một khẩu súng ngắn trên mạng xã hội để đi đòi nợ.
Hùng thỏa thuận với người bán sẽ nhận súng và 5 viên đạn đầu trì qua đường chuyển phát nhanh.
Dưới dạng linh kiện tháo rời để tránh bị phát hiện.
Khi nhận được hàng, Hùng tham khảo video được người bán gửi cho để lắp ráp lại thành một khẩu súng hoàn chỉnh.
Và thống nhất cất súng tại nhà của Hùng, có việc sẽ đem ra sử dụng.
Vào chiều ngày 11 tháng 6, Ngọc rủ thêm nhóm bạn gồm 5 người mang theo kiếm tự chế.
Tuyếp sắt và súng để uy hiếp con nợ. Bất ngờ cả nhóm gặp tổ tuần tra nên bị ngăn chặn và mời lên làm việc.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Anh Luân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Giang Sơn 9.
Xã Hà Sơn, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Nguyễn Văn Thắng.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại khu phố 3, phường Ngọc Trạo, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Huỳnh Ngọc Hiền, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn 8, xã Cán Khê, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.